Thông tin về việc dự án trung tâm thương mại dịch vụ Hạ Đình có thể được bổ sung chức năng thành dự án dịch vụ tâm linh.
Không chỉ là trung tâm thương mại về các mặt hàng tâm linh, đề xuất của chủ đầu tư là xây dựng một khu để cho thuê chỗ lưu trữ sau hỏa táng.
Trước khả năng xuất hiện một tháp tâm linh giữa lòng thủ đô, người dân trong khu vực không khỏi lo lắng.
Theo quy hoạch, khu đất thực hiện dự án đầu tư trung tâm thương mại dịch vụ Hạ Đình có tổng diện tích 15.194 m2 thuộc phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân và xã Tân Triều, huyện Thanh Trì.
Sau nhiều năm triển khai mà chưa đạt được một kết quả cụ thể với một vị trí đắc địa như vậy, trong hai năm 2014, 2015.
Chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hỗ trợ kiến thiết miền núi đã hai lần có văn bản đề nghị với Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội.
Đề nghị trong trung tâm thương mại.
Vụ có bổ sung một chức năng dịch vụ thương mại liên quan đến lĩnh vực tâm linh.
Đó là kinh doanh đồ thờ cúng, mặt hàng phong thủy và dành một khu vực để lưu trữ tro cốt sau hỏa táng.
Kịp thời báo cáo với Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trước ngày 25 tháng 8 về các nội dung liên quan.
Rõ ràng việc xây dựng một khu vực để đặt tro cốt giữa một đô thị cần phải có sự cân nhắc thận trọng, đặc biệt là về những tác động ảnh hưởng đến dân cư quanh dự án.
Và dù đặt tại vị trí nào thì cũng cần lưu ý vấn đề môi trường, bao gồm cả môi trường tinh thần đối với cộng đồng dân cư.